Mới đây, Bệnh viện Đồng Nai 2 đã tiếp nhận phẫu thuật điều trị cho bệnh nhân bị ung thư dương vật.
Đó là bệnh nhân nam sinh năm 1961, ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Bệnh nhân phát hiện có khối u bất thường hơn một năm trước nhưng chủ quan không đi thăm khám.
Khi bệnh nhân nhập viện tại bệnh viện Đồng Nai 2, tình trạng bệnh đã trở nên trầm trọng.
Dương vật có khối u sưng to, sùi đầu dương vật, chảy mủ, tiểu khó.
Tại phòng khám năm khoa của bệnh viện, các bác sĩ đã thăm khám.
Chỉ định chụp cuồng từ Android và sinh thiết khối u.
Kết quả giải phẫu bệnh và chụp mri cho thấy bệnh nhân bị ung thư tế bào gai sừng hóa.
Biệt hóa vừa dạng T2N1M0 với kích thước khoảng 5 x 5 cm, hạch vùng bẹn hai bên.
Theo dõi hạch di căn. Ngoài ra, bệnh nhân có tiền sử lao phổi kèm thiếu máu.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phan Trọng Hùng, trưởng phân khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Đồng Nai 2.
Người trực tiếp phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết.
Trước khi thực hiện phẫu thuật, bệnh nhân đã được các bác sĩ chỉ định truyền 4 đơn vị máu.
Các bác sĩ đã thực hiện cắt dương vật kèm khối u, nạo hạch vùng bẹn chậu hai bên.
Ca phẫu thuật đã thành công, bệnh nhân hồi phục và ăn uống bình thường sau một ngày phẫu thuật.
Bác sĩ Hùng cho biết, vấn đề tâm lý đi khám bệnh vẫn đang là rào cản rất lớn đối với nam giới.
Cản trở người nam giới được tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản cho riêng mình.
Do vậy, khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, người bệnh cần đến những cơ sở y tế chuyên khoa.
Để được thăm khám, tư vấn, điều trị kịp thời, không tự điều trị.
Việc tự tìm tòi mua những đơn thuốc trên mạng về điều trị là rất nguy hiểm.
Ung thư dương vật có thể xảy ra ở mọi nam giới, người mắc bệnh thường rơi vào độ tuổi 60.
Những biểu hiện bất thường xảy ra ở phần da dương vật, bìu, bao quy đầu nếu chưa cắt bao quy đầu.
Nếu đi kèm với nổi hạch thì ngay lập tức nam giới cần đến khoa nam học, tiết niệu càng sớm càng tốt.
Ung thư dương vật nếu phát hiện ở giai đoạn sớm vẫn có thể bảo tồn điều trị toàn bộ dương vật.
Như bệnh nhân nói trên, khi đến viện trong tình trạng đã trở nên trầm trọng.
Việc cắt bỏ dương vật là lựa chọn tối ưu nhất để tránh gây ra nguy hiểm đến sức khỏe cho bệnh nhân.
Theo các bác sĩ, ung thư dương vật nguy hiểm nhưng vẫn có thể điều trị được khỏi.
Ung thư dương vật nếu phát hiện và điều trị tích cực ở giai đoạn sớm.
Có thể cắt một phần ung thư hoặc cắt bán phần dương vật.
Nạo huyết hạch hai bên kết hợp với hóa trị, xạ trị để điều trị triệt căn.
Tuy nhiên ở giai đoạn muộn hơn, tế bào ung thư có thể lan rộng ra khắp dương vật.
Di căn hạch hai bên, nội tạng ở trong ổ bụng như bàng quang, trực tràng.
Dẫn tới phải phẫu thuật, cắt toàn bộ dương vật.
Ảnh hưởng nặng nề đến chất lượng cuộc sống và chức năng sinh sản.
Một số triệu chứng của bệnh ung thư dương vật là thay đổi độ dày.
Màu sắc da dương vật, phát ban hoặc các nốt sần nhỏ đóng vẩy ở trên dương vật.
Nổi cục u ở trên dương vật, dịch tiết có mùi hôi dưới bao quy đầu.
Có thể cảm thấy đau hoặc chảy máu khi cương cứng.
Khi quan hệ tình dục, sưng dương vật, nổi cục phía dưới da vùng háng.
Ung thư dương vật thường gặp ở những vùng có tỷ lệ nhiễm HPV cao.
Một trong những yếu tố nguy cơ gây ra ung thư dương vật đó là hẹp bao quy đầu.
Viêm dương vật mạng tính, hút thuốc, nhiễm trùng HPV.
Sui mao ga nhiều bạn tình tuổi quan hệ tình dục sớm.
Chia sẻ bệnh lý ung thư dương vật, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quân.
Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết. Biểu hiện mà sớm của ung thư dương vật thì đầu tiên nó chỉ có thể đơn giản là cái.